Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Dương Tuấn Ngọc, trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Dương Tuấn Ngọc thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải, chia sẻ các bài viết, video.
Có nội dung bóp méo tình hình thực tế, xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Và xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh. Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ liên quan, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Dương Tuấn Ngọc.
Vào chiều ngày 21 tháng 7, Công an tp Hcm cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Công an quận Phú Nhuận.
Đã nhanh chóng làm rõ bắt giữ đối tượng Lâm Minh Quang trú tại tp hcm về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận do có mâu thuẫn cá nhân nên đã giết nạn nhân.
Năm 2022, Quang cho nạn nhân vay tiền nhưng chưa trả hết, đồng thời Quang cho rằng nạn nhân thường xuyên đi nói xấu mình với bạn bè nên dẫn tới thủ tức.
Vào sáng ngày 21 tháng 7, Quang đi xe máy từ nhà đến nơi nạn nhân ở, sau đó Quang điện thoại nhưng không thấy nghe máy nên Quang lên phòng tìm hỏi.
Và trong lúc nạn nhân đang cúi người lấy đồ thì Quang dùng dao đâm nạn nhân.
Vào sáng ngày 22 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Thanh Đức, trú tại xã Bình Long, huyện Châu Phú về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 18 h ngày 18 tháng 2, Lê Thanh An đến khu vực khóm Vĩnh Hưng, thị.
Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú để dự tiệc cưới. Trong lúc dự tiệc, Dương Minh Có thấy An có mặt tại tiệc cưới nên đến bàn mời bia, nhưng An không chịu uống thì xảy ra cãi vã và Có bỏ về.
Khi có lấy xe ra về, An chặn xe rồi dùng tay đánh vào mặt Có thì được mọi người căn ngăn. Lúc này An gọi điện thoại cho Lê Thanh Đức là con ruột của An chạy đến.
Nổi máu côn đồ, Đức liền mang theo một con dao tự chế và một ống tuyếp sắt chạy đến lao vào đánh, chém nhiều nhát vào người Có gây thương tích 19.
Trong quá trình điều tra xác minh được biết Đức là đối tượng từng có tiền án về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Vận chuyển trái phép 5 bánh heroin và trên 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến từ Điện Biên về Hà Nam tiêu thụ. Nguyễn Cường Thắng, trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, đã bị Công an tỉnh Hà Nam khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh và Công an huyện Lý Nhân.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an bắt quả tăng Thắng đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin, 10.149 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người phụ nữ không quen biết về bán kiếm lời.
Điều đáng chú ý, Thắng là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, chống người thi hành công vụ và một tiền sự về tội cố ý hủy hoại tài sản.
Đối tượng thường xuyên móc nối cấu kết với các đối tượng phạm tội về ma túy trên địa bàn các tỉnh Điện Biên, Sơn La để mua ma túy với số lượng lớn rồi vận chuyển về Hà Nam để bán.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng Trần Văn Hiếu và Bùi Ngọc Ánh, nguyên kế toán trưởng xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, vừa bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra các quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám.
Xét nơi ở và nơi làm việc đối với Trần Văn Hiếu và Bùi Ngọc Ánh, cả hai đối tượng nguyên là kế toán trưởng xã Thạch Bằng về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Đại diện Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia cho biết qua rà soát trong thời gian gần đây, một số cá nhân tổ chức thực hiện kêu gọi đầu tư kinh doanh mua bán hàng hóa có dấu hiệu hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp không có giấy chứng nhận hợp pháp tại Việt Nam, có tên RF3 World.
Các chủ thể này kêu gọi đầu tư kinh doanh qua các website như www.rf3worldvietnam.com, www.rf3vietnam.com hay www.fimax3vn.com.vn.
Ngoài ra, có dấu hiệu cho thấy các đối tượng liên quan còn tổ chức các chương trình trực tuyến nhằm giới thiệu mời gọi thêm các thành viên khác với mục đích phát triển hệ thống để được hưởng hoa hồng, lợi ích kinh tế theo mô hình đa cấp.
ủy ban cảnh tranh quốc gia cảnh báo người dân không có dấu hiệu hoạt động kinh doanh
Không tham gia vào các hoạt động có dấu hiệu kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép để hạn chế tối đa các rủi ro thiệt hại về vật chất.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ninh vừa chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và Công an thành phố Hạ Long.
Triệt phá ổ nhóm bắt giữ ba đối tượng chuyên hoạt động cho vay nặng lãi.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ đầu tháng 9 năm 2019 cho đến thời điểm bị bắt giữ, ổ nhóm này đã xác lập 1.583 hợp đồng cho vay, thu lợi bất chính gần 5 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng này do Ngô Văn Tùng, chú tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long cầm đầu. Cùng tham gia còn có Phạm Thành Đạt và Nguyễn Văn Trung, cùng chú thành phố Hạ Long.
Quá trình hoạt động, các đối tượng sử dụng tài khoản Facebook để đăng bài viết quảng cáo và thông qua các mối quan hệ xã hội để tổ chức hoạt động.
Cho vay nặng lãi với mức lãi suất trung bình từ 3.000 đồng đến 10.000 đồng, 1 triệu đồng một ngày, tương ứng từ 108% một năm đến 180% một năm. Tôi có thuê một trang web AGMCap rồi nhập thông tin khách vay ở trên đấy. Tôi có thuê em tôi là Trung, tôi trả cho em tôi là 3,5 triệu một tháng. Là em tôi có nhận của tôi một tài khoản và trên đấy có những thông tin khách vay tiền.
Và tiền lãi phải đóng, tên khách, số điện thoại. Em tôi tự liên hệ với những người đấy và thu tiền hộ tôi.
Khi cho vay, nhóm đối tượng yêu cầu khách phải giao lại giấy tờ tùy thân, thế chấp, cầm cố tài sản hoặc giao quyền quản lý tài khoản iCloud, chụp ảnh chân dung và làm hợp đồng vay nợ.
Cơ quan công an đã thu giữ 2 máy tính, 8 điện thoại di động và gần 2.000 trang tài liệu thể hiện quá trình phạm tội của nhóm này.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra xác định từ tháng 9 năm 2019 đến nay.
Nhóm đối tượng này đã cho vay với tổng số tiền trên 22 tỷ đồng và tiền lãi thu được gần 5 tỷ đồng.

cơ quan công an đề nghị quân chúng nhân dân trên địa bàn nếu đã từng tham gia vai lãi nặng từ nhóm đối tượng trên
chủ động liên hệ với đội cảnh sát kinh tế công an tp hạ long để cung cấp thông tin tài liệu nhằm xử lý triệt đề về toàn bộ quá trình cho vai lãi nặng của nhóm đối tượng
Cơ quan công an đề nghị quần chúng nhân dân trên địa bàn nếu đã từng tham gia vay lãi nặng từ nhóm đối tượng trên, chủ động liên hệ với đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long để cung cấp thông tin, tài liệu nhằm xử lý triệt để về toàn bộ quá trình cho vay lãi nặng của nhóm đối tượng.